Quân khu 4 vừa tổ chức cho trên 1.150 cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực các đơn vị trực thuộc quân khu.
Hoàn thành nhiệm vụ hành quân, dã ngoại, làm công tác dân vận đợt 2 năm 2018 trên địa bàn 6 tỉnh Bắc Trung Bộ.
Trong đợt hành quân dã ngoại làm công tác dân vận lần này, trên 1.100 cán bộ, chiến sĩ của Bộ Chỉ huy quân sự 6 tỉnh.
Sư đoàn 324, Sư đoàn 968 và 5 lữ đoàn binh chủng đã đến với nhân dân 14 xã vùng đồng bào đặc biệt khó khăn.
Địa bàn có tỷ lệ người Công giáo nhiều, cơ sở hạ tầng thấp kém để cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân.
Trong thời gian 15 ngày làm dân vận, cán bộ chiến sĩ quân khu 4 đã giúp dân làm mới, tu sửa nhiều km đường liên thôn, liên xã, kênh mương nội đồng.
Trên 50 công trình phúc lợi, gần 200 nhà ở và các công trình thiết yếu của các gia đình chính sách, gia đình giáo dân khó khăn.
Lực lượng quân y các đơn vị đã tổ chức khám chữa bệnh, tư vấn sức khỏe, cấp thuốc miễn phí cho hơn 1.000 lượt người.
Tặng trên 100 suất quà cho gia đình chính sách, gia đình giáo dân khó khăn, đồng thời xây dựng mối đoàn kết, tình quân dân ngày càng thắm thiết hơn.